các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
COVID-19. Trong số 15 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới ghi nhận ở thành phố Đà Lạt, có đến 8 bệnh nhân có yếu tố dịch tễ về từ thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Tại huyện Đạ Tẻ ghi nhận 13 ca mắc mới, đều liên quan đến chuỗi lây nhiễm quán Phở Quỳnh, thị trấn Đạ Tẻ và các địa điểm liên quan đến đoàn khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đạ Tẻ vào các ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 11.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, thời gian gần đây đa số các ca mắc mới COVID-19 phát hiện tại Lâm Đồng đều liên quan đến.
Người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh khác đến địa phương, trong đó có nhiều khách du lịch.
Đến nay, Lâm Đồng ghi nhận tổng cộng 1.029 ca mắc COVID-19, trong đó có 4 ca tử vong. 510 ca đã được xuất viện, 514 ca đang điều trị và một trường hợp về địa phương khác.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng Đặng Chí Dũng đã ký quyết định thành lập hai cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại huyện Lâm Hà.
Với quy mô 120 giường.
Hai cơ sở điều trị này đặt tại thao trường Dốc 800, thôn Tân Hiệp, xã Tân Văn và phòng khám đa khoa khu vực Tân Hà, thôn Liên Trung, xã Tân Hà.
Được Sở Y tế Lâm Đồng cấp mã cơ sở khám chữa bệnh và chịu sự quản lý, chỉ đạo trực tiếp của Trung tâm Y tế huyện Lâm Hà.
Các cơ sở trên tổ chức khám bệnh, thu dung, điều trị bệnh nhân COVID-19 theo hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế và Sở Y tế Lâm Đồng.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng cũng ra quyết định thành lập thêm 38 khu cách ly tập trung phòng dịch COVID-19 tại thành phố Bảo Lộc và các huyện Lạc Dương, Đức Trọng, Di Linh và Đạ Tẻ.
Sở Y tế chịu trách nhiệm về chuyên môn y tế tại khu cách ly, đảm bảo thực hiện đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ubnd các huyện và thành phố nói trên ra quyết định thành lập bộ máy lâm thời, làm công tác quản lý và đảm bảo các điều kiện cần thiết để tổ chức vận hành khu cách ly tập trung.
Các ca nhiễm mới tại tỉnh Lâm Đồng đều có liên quan đến hoạt động du lịch tại Đà Lạt.
Được biết, từ cuối tháng 10, tỉnh Lâm Đồng đã bắt đầu mở cửa cho phép du khách ngoại tỉnh đi du lịch tại Đà Lạt.
Khi đến các địa điểm du lịch tại Đà Lạt, du khách đều phải thực hiện khai báo y tế bằng giấy và lấy mẫu test nhanh COVID-19 dù đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Đây được xem là điều kiện quyết định để du khách có thể được tham quan du lịch tại Đà Lạt.
Tuy vậy, những trường hợp dương tính làm lây lan dịch trên địa bàn.
Trước tình trạng này, UBND thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã đẩy mạnh siết chặt quản lý du khách ngoại tỉnh đến địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, trong tháng 10 đầu tháng 11, địa phương đón hơn 13.000 lượt khách lưu trú, trong đó có 208 khách quốc tế, 12.992 khách nội địa.
Lãnh đạo địa phương này cho biết lượng du khách đến Đà Lạt bắt đầu tăng sau nhiều tháng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, điều này cũng kéo theo nguy cơ bùng phát dịch trên địa bàn.
Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Thành phố Đà Lạt đang là địa phương có số ca dương tính cao nhất tỉnh và là địa phương có nhiều vùng vàng nhất cấp độ 2.
Thực tế những ngày gần đây, trong các thông báo khẩn của ngành y tế Lâm Đồng cũng liên tục có nội dung tìm người đến các địa điểm liên quan đến các cơ sở lưu trú.
Điểm du lịch chụp hình check-in trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Bà Trần Thị Vũ Loan, Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Lạt cho biết, ca mắc trên địa bàn tăng nhanh và có cả du khách người ngoài tỉnh.
Qua truy vết, một số du khách bị nhiễm COVID-19 đến từ các tỉnh thành là vùng xanh, vùng vàng.
Trong đó có cả du khách từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Ninh Thuận, Khánh Hòa, bà Loan nói.
Theo Sở Y tế Lâm Đồng, chỉ tính riêng trong ngày 11 tháng 11, trên địa bàn ghi nhận con số ca dương tính kỷ lục với 61 trường hợp.
Riêng thành phố Đà Lạt ghi nhận 27 ca và phát hiện thêm 2 ổ dịch mới ở đường Ma Trang Sơn, phường 5.
Và Hùng Vương, phường 9.
Trong đó, ổ dịch ở hẻm Hùng Vương với 13 bệnh nhân có dịch tễ về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đào Thành Trung, Phó Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng cho biết, thống kê từ thời điểm ngày 15 tháng 10 đến nay.
Đã có hơn 13.000 người từ các tỉnh thành khác về Lâm Đồng.
Trong đó đã ghi nhận 100 trường hợp nhiễm COVID-19.
Những ca mắc mới từ ngoài tỉnh về khai báo không trung thực khiến công tác truy vết rất vất vả.
Phó Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng nói.
Dù được phép mở cửa từ tháng 10, hiện nhiều khu du lịch vẫn chưa đón khách.
Một số doanh nghiệp cho rằng dịch đang diễn biến phức tạp, rủi ro khi mở cửa dịp này rất cao.
Ngoài ra, việc phủ vaccine cho lao động trong ngành du lịch chưa thực hiện được.
Ông Trần Văn Nguyên, giám đốc khu du lịch Cáp Treo Đà Lạt, thành phố Đà Lạt cho biết.
Dù đã được phép mở cửa trở lại từ ngày 15 tháng 10, doanh nghiệp vẫn chưa dám đón khách để đảm bảo an toàn.
Việc chưa mở cửa là điều chẳng đặng đừng.
Vì doanh nghiệp đang khó khăn do giãn cách quá lâu.
Tuy nhiên, nếu mạo hiểm mở cửa sẽ có rủi ro, thậm chí thiệt hại lớn hơn khi có ca nhiễm.
Trước thực trạng số ca nhiễm tăng nhanh, chủ yếu bắt nguồn từ người ngoài tỉnh.
Thành phố Đà Lạt đã cho tạm dừng các hoạt động dịch vụ như karaoke, massage.
Rạp chiếu phim, quán bar, vũ trường, chợ đêm. Từ 0 giờ ngày 9 tháng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt giao Ủy ban nhân dân các phường, xã tăng cường quản lý.
Theo dõi việc thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Hướng dẫn người ngoại tỉnh về Lâm Đồng cam kết thực hiện cách ly y tế, theo dõi sức khỏe.
Ubnd tp Đà Lạt giao phòng chức năng làm việc với các cơ quan lưu trú.
Khu du lịch yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Đồng thời, cần kích hoạt hệ thống trạm y tế lưu động.
Sẵn sàng cung cấp dịch vụ y tế cho người dân từ sớm, từ xa ngay tại cơ sở.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Trên địa bàn, tỉnh Lâm Đồng đã hủy các lễ hội dự kiến diễn ra dịp cuối năm 2021.
Trong đó có Festival Hoa Đà Lạt 2021 lần thứ 9, dự kiến được tổ chức vào cuối tháng 12.
Mùa hội cỏ hồng Lang Biang vào cuối tháng 11.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định không tổ chức Festival Hoa Đà Lạt năm 2021.
Để tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Bà Trần Thị Vũ Loan, Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Lạt cho biết.
Sắp tới, các mùa hoa.
Kỳ nghỉ cuối năm, dự kiến lượng khách du lịch đến Đà Lạt còn tăng cao.
Chúng tôi khuyến cáo du khách nên cân nhắc đến Đà Lạt dịp này.
Trong trường hợp khách vẫn đến thì cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch của địa phương.
Trong đó có việc yêu cầu test nhanh miễn phí để sàng lọc ngay từ đầu.
Thành phố Đà Lạt rất hoan nghênh du khách, nhưng các du khách cần chấp hành tốt các quy định phòng dịch.
Như khai báo y tế, thực hiện 5K.
Chúng tôi cũng giao các tổ covid mười chín cộng đồng.
Cơ quan chức năng thường xuyên đi kiểm tra.
Nếu có vi phạm sẽ xử lý theo quy định.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, dù không tổ chức Festival Hoa Đà Lạt.
Nhưng tỉnh sẽ thay thế bằng các chương trình, sự kiện phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Để phục vụ nhu cầu giải trí của người dân địa phương và du khách nhân dịp đón năm mới 2024.
Tỉnh sẽ chuyển kinh phí tài trợ cho tổ chức Festival Hoa Đà Lạt năm 2021.
Đến quỹ hỗ trợ học sinh khó khăn.
Để thực hiện chương trình Sóng và máy tính cho em tại địa phương. Trước đó,
Theo kế hoạch, Festival Hoa Đà Lạt 2021 sẽ diễn ra vào cuối tháng 12.
Với hàng chục chương trình, hoạt động văn hóa, nghệ thuật xuyên suốt.
Để chuẩn bị cho lễ hội hoa quan trọng này, Lâm Đồng chỉnh trang đô thị.
Lắp đặt hệ thống chiếu sáng, mở rộng các nút giao thông trọng điểm.
Và lắp đặt đèn tín hiệu giao thông trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Đến nay, các công trình nói trên đang dần được hoàn thiện.
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương cho biết, mùa hội cỏ hồng Lang Biang.
Năm nay sẽ bị hủy bỏ do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Mặc dù không tổ chức mùa hội, nhưng huyện Lạc Dương vẫn tạo điều kiện.
Cho du khách trong và ngoài nước đến trải nghiệm, tham quan.
Chụp ảnh tại khu vực đồi cỏ hồng, rừng thông và hồ Đan Kia Suối Vàng.
Mùa hội cò hồng thường diễn ra vào dịp cuối năm với loạt chương trình.
Dựng các tiểu cảnh mang đậm bản sắc cao nguyên để du khách chụp ảnh lưu niệm.
Tổ chức giao lưu văn hóa, các trò chơi dân gian.
Cuộc đua ngựa không yên của người Cờ Ho, thi sáng tác ảnh nghệ thuật về đồi cỏ hồng.
Thưa quý vị, do diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các lễ hội hoa vào dịp cuối năm.
Của tỉnh Lâm Đồng đã bị tạm dừng lại trong sự tiếc nuối của rất nhiều du khách trong và ngoài nước.
Hy vọng thành phố Hoa sẽ sớm bình yên trở lại để các hoạt động du lịch được hoạt động bình thường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Kính mời quý vị khán giả cùng đón xem. Còn bây giờ, xin.